Theo Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, bão số 3 sẽ đổ bộ vào Hải Phòng, Quảng Ninh và trọng tâm là vào trưa mai ngày 2 tháng 8.
Sáng nay, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã họp khẩn để có các biện pháp ứng phó với ảnh hưởng của bão số 3.
Theo đó, toàn bộ tàu xa bờ của Quảng Ninh đã về bờ, một số tàu gần bờ sẽ về nơi trú bão trước 10 giờ ngày 1 tháng 8.
Dự kiến cấm biển từ 9 đến 10 giờ sáng ngày 1 tháng 8, trước đó sẽ đưa các du khách còn lại ở Cô Tô về bờ.
Trong khi đó, Hải Phòng sẽ cấm biển trước 12 giờ ngày 1 tháng 8, đưa các lực lượng điều tiết giao thông thủy và đưa các tàu còn lại nơi trú ẩn.
Thái Bình sẽ cấm biển từ 10 giờ ngày 1 tháng 8 và đưa ngư dân làm việc ở các lồng bè vào bờ trước 16 giờ cùng ngày.
Chỉ đạo về phương án ứng phó bão số 3, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Hoàng Hiệp yêu cầu.
Cần đảm bảo an toàn tối đa cho tàu.
Thuyền trên biển, ngoài các điểm trú tránh được xây dựng, cần tham khảo các khu vực trú bão theo kinh nghiệm của người dân địa phương.
Thời gian mưa sẽ kéo dài từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 4, kéo dài như thế.
Chính thời gian mưa kéo dài nên là nó có hai câu chuyện, một là ngập lụt đô thị, trong đó có cả.
thứ hai nữa là sạch lở khu vực đông bắc bộ và mấy núi tây thanh hóa tây nghệ an
thứ ba là sạch lở khu vực mekong delta

Ra các lực lượng cứu hộ cứu nạn và bộ đội cần sẵn sàng cho mọi tình huống, chuẩn bị các phương tiện hiện đại nhất, có thể hoạt động trong điều kiện khắc nghiệt, nguy hiểm.